Bảy đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc vừa bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Từ đầu tháng 9 đến nay, đường dây này đã tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp cùng Công an thị xã Trảng Bàng và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Tây Ninh.
Đột kích nhà Nguyễn Thành Tâm tại ấp Bình Hòa, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, bắt giữ Tâm cùng Phan Minh Hùng, Phạm Việt Hùng và Trương Tấn Đạt.
Đang tính tiền thắng thua cho người tham gia mua số đề.
Tiếp đó lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp ba đối tượng Nguyễn Ngọc Huệ, Phan Thị Hồng Ngọc và Huỳnh Ngọc Dung.
Đồng thời mời 19 người khác có liên quan đến làm việc phục vụ công tác điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm gần 86 triệu đồng, 25 điện thoại di động cùng hàng nghìn giấy tờ có nội dung ghi số đề cá cược bóng đá.
Bước đầu điều tra xác định, từ đầu tháng 9 đến nay, Phan Việt Hùng cầm đầu đường dây tổ chức cá độ bóng đá.
Cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nông Thị Phượng, sinh năm 1978, trú tại tổ 8, phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân.
Về việc bị Nông Thị Phượng lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021, với thủ đoạn dùng lãi suất cao.
Để thuyết phục người khác cho mình vay tiền, Phượng đã chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng.
Từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao, bị chủ nợ tố cáo, Phượng liên kết với một số đối tượng khác.
Để trả nợ bằng bất động sản nhưng thổi giá bất động sản lên cao.
Vừa xử lý được nợ lại vừa thu được khoản tiền tranh lệch để chia nhau.